Tại trụ sở chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tiếp đại sứ Australia tại Việt Nam Craig Chittick.
Phó Thủ tướng chúc mừng Đại sứ Krajistik đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Có những đóng góp tích cực vào củng cố phát triển quan hệ Việt Nam Australia.
Huân chương hữu nghị mà đại sứ Krajistik được trao tặng là sự ghi nhận cao nhất của nhà nước.
Chính phủ Việt Nam đối với những đóng góp này.
Phó Thủ tướng bày tỏ hài lòng trước sự phát triển của quan hệ hợp tác Việt Nam Australia trên nhiều lĩnh vực.
Như thương mại, quốc phòng, an ninh, giáo dục.
Với những ưu tiên viện trợ phát triển ODA dành cho Việt Nam.
Phó Thủ tướng mong muốn chính phủ Australia quan tâm hơn nữa đến các lĩnh vực trọng yếu của Việt Nam.
Như cơ sở hạ tầng, xóa đói giảm nghèo, ứng phó với biến đổi khí hậu, tăng năng lực cạnh tranh.